Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Long An và Tây Ninh.
Chỉ đạo tổ chức lại phương thức sản xuất để hạn chế nhu cầu đi lại của công nhân, các chốt chạm có giải pháp linh hoạt.
Theo đó, các tỉnh chỉ đạo các địa phương của tỉnh có trụ sở công ty, nhà máy xí nghiệp đóng trên địa bàn.
Thường xuyên đưa đón công nhân, chuyên gia qua lại tp Hcm, phối hợp với Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức.
Và các quận huyện giáp danh để chủ động làm việc tại các công ty, nhà máy xí nghiệp, tổ chức lại phương thức sản xuất.
Để hạn chế nhu cầu đi lại, tổ chức ăn nghỉ tại nơi sản xuất.
Tổ chức đưa đón tập trung xe ô tô đưa rước công nhân, chuyên gia nhằm hạn chế việc sử dụng phương tiện cá nhân.
Lưu thông giữa các địa phương. Tùy theo điều kiện làm việc cụ thể, xem xét điều chỉnh quy mô, quy trình sản xuất.
Tại các phân xưởng nhằm đảm bảo các yêu cầu phòng dịch.
Các địa phương chỉ đạo lực lượng chức năng ứng trực tại các chốt, trạm phòng chống dịch covid mười chín.
Do các tỉnh kiểm soát có giải pháp linh hoạt trong quá trình hoạt động để hạn chế.